Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Văn Hùng, sinh năm 1996.
Trú tại xã Yên Phụ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Hùng đã thông tin trên mạng về việc bản thân có khả năng gỡ lại tiền.
Cho những ai đã từng mất tiền ở sàn FXT Trading Market.
Và tin tưởng vào Hùng, một người phụ nữ trú tại xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đặt vấn đề nhờ Hùng giúp.
Sau đó Hùng đi từ Bắc Ninh vào Hà Tĩnh để yêu cầu người phụ nữ trên.
Chuyển tiền trước cho Hùng 50 triệu đồng.
Nắm bắt được tâm lý của bị hại muốn nhanh gỡ lại tiền.
Hùng yêu cầu người phụ nữ trên đầu tư từ 1,3 tỷ đến 1,5 tỷ đồng.
Thì Hùng sẽ gỡ lại tiền đã mất cho nạn nhân trong vòng 17 tiếng.
Tin tưởng thông tin Hùng đã đưa ra.
Bị hại tiếp tục chuyển 900 triệu đồng cho Hùng.
Tuy nhiên, sau đó Hùng đã cắt liên lạc và chiếm đoạt số tiền trên.
Vào cuộc điều tra, công an tỉnh Hà Tĩnh đã làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nghiêm Văn Hùng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá chuyên án tạm giữ ba đối tượng.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự qua trang web.
Bằng cách hợp thức hóa các khoản vay thành giấy thuê xe, mua bán xe.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Ngô Đức Mạnh, 38 tuổi.
Ở xã Tân Chi, huyện Tiên Du.
Trợ thủ đắc lực của Mạnh là em trai ruột Ngô Đức Cường, 31 tuổi.
Và Phan Khắc Thông, 32 tuổi, cùng ở xã Tân Chi.
Hai anh em Mạnh trực tiếp cho vay tiền, còn Thông được Mạnh thuê quản lý việc cho vay.
Thu hồi nợ và lãi.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh xác định.
Trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến nay, các đối tượng cho khoảng 700 người vay.
Với số tiền 20 tỷ đồng, lãi suất từ 3 đồng một triệu một ngày.
Đến 7.500 đồng một triệu một ngày, tương đương với mức lãi suất một trăm linh.
Đến 270% một năm, tổng số tiền lãi hơn 14 tỷ đồng.
Thu lời bất chính trên 10 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 3 xe ô tô các loại, 240 triệu đồng.
Một bộ máy tính, bốn điện thoại di động và nhiều giấy tờ.
Tài liệu liên quan đến việc cho vay lãi nặng, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Công an tp Vinh vừa triệt xóa một tụ điểm.
Sử dụng trái phép chất ma túy tại khối mười ba.
Phường Lê Lợi, tp Vinh, bắt giữ 17 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi đang tổ chức mở tiệc sinh nhật.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 viên ma túy thuốc lắc,
Gam ma túy ketamin và nhiều loa đèn, dụng cụ để sử dụng ma túy.
Cơ quan công an đã tạm giữ hình sự ba đối tượng trú tại thành phố Vinh.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng còn lại đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị tạm giữ hình sự có Nguyễn Xuân Hòa sinh năm một nghìn chín trăm.
92, trú tại thành phố Vinh.
Hòa thường xuyên tổ chức hầu đồng nhằm tạo vỏ bọc để tụ tập các thanh thiếu niên ăn chơi.
Rồi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tụ điểm sử dụng trái phép chất ma túy bị triệt xóa tại phường Lê Lợi.
Cũng là nhà ở của đối tượng Hòa.
Chỉ trong một đêm, một đối tượng đã đột nhập vào một quán nhậu.
Trên địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, lấy đi hơn 30 thùng bia các loại.
Vào cuộc, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu đã làm rõ.
Và bắt giữ thủ phạm gây ra vụ trộm trên là Nguyễn Văn Hóa, 31 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Bình.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vừa mới nghỉ việc, không có tiền tiêu xài.
Nên nảy sinh ý định đột nhập trộm cắp bia ở các quán nhậu.
Lợi dụng đêm tối, các cơ sở kinh doanh không có người trông coi.
Nên Hóa lẻn vào khiêng bia tập kết ra ngoài, thuê xe taxi chở đi tiêu thụ.
Từ đầu tháng 10 cho đến thời điểm bị phát hiện, Hóa đã thực hiện chót lọt 7 vụ trộm cắp tài sản.
Gần 100 thùng bia đem bán cho người dân lấy tiền chơi game và tiêu xài cá nhân.
Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ban chỉ đạo 138 tỉnh Nam Định đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm.
Triển khai thực hiện mô hình tự quản, tự phòng, tự bảo vệ trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.

2007-2022. 15 năm qua, mô hình tự quản, tự phòng, tự bảo vệ trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn tỉnh Nam Định được triển khai kịp thời, toàn diện, có hiệu quả, đã đi vào cuộc sống.
Huy động được sức mạnh to lớn của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là lực lượng nòng cốt vận động.
Tập hợp nhân dân tham gia giữ gìn an ninh trật tự.
Trong 15 năm, quần chúng nhân dân đã cung cấp cho cơ quan chức năng trên 20.203 nguồn tin có giá trị.
Giúp điều tra giải quyết gần 80% vụ việc xuyên tạc đến an ninh trật tự.
Hiện tại tỉnh Nam Định có 7 loại mô hình tổ chức quần chúng bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Với tổng số 6.681 tổ chức, thu hút 42.489 người tham gia, đóng góp tích cực hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Và nhân dịp này, các tập thể và cá nhân có thành tích trong thực hiện mô hình tự quản.
Tự phòng tự bảo vệ.

Giai đoạn 2007-2022 và đã được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Ubnd tỉnh Nam Định, giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh Nam Định.
Vâng thưa quý vị, xin được chuyển sang thông tin khác.
Đưa kỹ năng phòng cháy chữa cháy vào giảng dạy trong trường học là một chủ trương lớn hiện đang được Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp cùng với Bộ Công an triển khai sâu rộng.
Nội dung và kiến thức kỹ năng cơ bản về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ được lồng ghép vào các môn học.
Hoạt động giáo dục chính khóa trong các nhà trường hay các hoạt động thực tế trải nghiệm.
Với mong muốn ở từng cấp học, các em học sinh sẽ được trang bị những kỹ năng bảo vệ bản thân an toàn một cách phù hợp nhất.
Chúng con đã nhận thêm được nhiều kỹ năng mới như kỹ năng phòng chống đuối nước.
Kỹ năng dập tắt lửa và kỹ năng sử dụng bình chữa cháy.
Chúng con cảm thấy đây là những kỹ năng rất cần thiết cho cuộc sống.
Con thấy các chú dạy rất dễ hiểu và các kiến thức cần có rất có ích trong cuộc sống khi chúng ta gặp hỏa hoạn ạ.
Dù là học sinh bậc trung học hay nhỏ hơn là học sinh tiểu học.
Thì những tình huống sử dụng bình bọt dập tắt đám cháy, cách thoát nạn khi có sự cố cháy nổ xảy ra trong lớp học.
Cách để tránh ngạt khói trong quá trình di chuyển như thế này đều dễ dàng để các em có thể tiếp thu.
Thay vì cách học truyền thống với các kiến thức lý thuyết đơn thuần.
Các em học sinh được tham gia vào các hoạt động trực quan, sinh động. Mỗi cái độ tuổi, từng cấp.
Bậc học từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông thì có cái nhận thức khác nhau, cho nên là tùy vào từng đối tượng mà chúng ta lồng ghép những cái nội dung nó phù hợp nhất, không nên quá sức với từng cái đối tượng. Ví dụ như đối với học sinh mầm non và tiểu học thì chúng ta chỉ cần hướng dẫn đối với các em về cách nhận biết các cái nguồn nguy hiểm cháy nổ.
Rồi các cái nhận biết những cái nguy hiểm, ví dụ như ao hồ, sông suối, về điện, về lửa, về ga.
Như thế vậy đã là để đảm bảo rằng các em à đây là những cái nguy hiểm và có thể phòng ngừa.
Đối với các cấp cao hơn thì chúng ta có thể hướng dẫn các em thêm những cái kỹ năng về sơ cấp cứu.
Về cứu người đuối nước, về sử dụng trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Đối với lứa tuổi học sinh, tuổi học trò của nhà trường.
Là một lứa tuổi rất là dễ được tổn thương nếu như xảy ra hiện tượng cháy nổ.
Cho nên lãnh đạo nhà trường rất là quan tâm và đặc biệt hôm nay được sự quan tâm của Cục Phòng cháy chữa cháy.
Công an phòng cháy cháy cứu nạn cứu hộ của Công an thành phố Hà Nội phối hợp với nhà trường để tổ chức một buổi tuyên truyền.
Và chúng tôi thấy rằng là qua buổi tuyên truyền thì các em học sinh được trải nghiệm.
Một cái phương pháp cứu hộ cứu nạn rất là cơ bản và rất là thiết thực trong cuộc sống hàng ngày.
Không chỉ là các kỹ năng đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Các hoạt động tuyên truyền phổ biến kỹ năng phòng chống tai nạn thương tích và đuối nước như thế này.
Sẽ tiếp tục được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhân rộng.
Hướng tới tất cả các cấp học để các em học sinh có thêm những kiến thức bảo vệ mình khi tham gia các hoạt động nơi công cộng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng vừa ban hành thông tư số 06.
Hướng dẫn trang bị kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho học sinh sinh viên trong các cơ sở giáo dục.
Chính thức có hiệu lực thi hành từ ngày 26 tháng 6.
Đây là cơ sở rất quan trọng để việc đưa kỹ năng phòng cháy chữa cháy vào trường học.
Được thống nhất, bài bản và hiệu quả hơn.
Thưa quý vị, Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Cơ quan này chủ trương ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trong việc làm thủ tục đối với hành khách đi tàu bay nội địa.
Dự kiến việc thử nghiệm sẽ triển khai tại sân bay Nội Bài từ tháng 4 năm hai nghìn.
Cục Hàng không Việt Nam thống nhất chủ trương đưa vào thử nghiệm ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Bằng phương pháp nhận dạng khuôn mặt hành khách tại một số chuyến bay nội địa trong vòng 6 tháng.
Theo đó, khu vực làm thủ tục và kiểm tra an ninh hàng không sẽ có một làn.
Dành riêng cho hành khách có căn cước công dân gắn chip.
Tại đây có thiết bị đọc thẻ căn cước để tự động nhận diện khuôn mặt.
Thay vì nhân viên sân bay kiểm tra giấy tờ thủ công như hiện nay.
Ngày 25 tháng 10, trước thông tin khoảng 100 người Việt Nam đã mất liên lạc.
Sau khi nhập cảnh Hàn Quốc với mục đích du lịch khi qua sân bay quốc tế Giang Giang, tỉnh Gangwon.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã chủ động liên hệ với cơ quan chức năng Hàn Quốc.
Xác minh và tìm hiểu thông tin về vụ việc.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Giữ liên hệ với các cơ quan chức năng Hàn Quốc để cập nhật thông tin.
Hỗ trợ tìm kiếm công dân, sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.
Một thông tin khác, thưa quý vị, một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong xảy ra tại Bình Phước.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn An, 53 tuổi, trú tại xã Minh Thắng, thị xã Trơn Thành.
Khoảng 16 h ngày 25 tháng 10, ông Nguyễn Văn An điều khiển xe ô tô vào dãy cao su.
Ở ấp 7 xã Minh Thắng, thị xã Trơn Thành.
Tại đây, trong lúc ông An đang dừng xe đi kiểm tra vườn.
Thì có một nam thanh niên đi đến dùng cuốc đập liên tiếp vào xe ô tô của ông An.
Phát hiện sự việc, ông An chạy đến nơi đậu xe ô tô để ngăn chặn.
Thì bị đối tượng này dùng cuốc đánh liên tục vào người khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong đối tượng rời khỏi hiện trường.
Vụ án vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.